Thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy chiều ngày 10 tháng 7 cho biết đã có báo cáo về công tác chuyển bệnh nhân thứ 91 phi công người Anh ra viện về nước.
Theo kế hoạch, sáng ngày 11 tháng 7, bệnh viện sẽ thực hiện tiễn bệnh nhân này ra viện và sẽ về nước bằng đường hàng không vào tối cùng ngày.
Trước khi bệnh nhân xuất viện, Bệnh viện Chợ Rẫy vẫn tiếp tục theo dõi, chăm sóc, chuẩn bị kỹ cho người bệnh trước khi bàn giao cho phòng khám gia đình để chuyển bệnh nhân.